Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, hôm nay Quốc hội bước vào ngày làm việc thứ 22.
Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường và tại tổ về những dự án luật quan trọng.
Như dự án luật đầu tư theo hình thức PPP, đối thoại, hòa giải tại tòa, giám định tư pháp.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội tiến hành thảo luận ở hội trường.
Về dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Tiếp đó, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Buổi chiều, Quốc hội tiếp tục thảo luận về dự án luật hòa giải, đối thoại tại tòa án.
Nhiều đại biểu thống nhất với tờ trình và báo cáo thẩm tra của dự án luật.
Và cho rằng hòa giải thành, đối thoại thành sẽ giúp giải quyết triệt để.
Hiệu quả các tranh chấp mà không phải mở phiên tòa xét xử.
Kết quả hòa giải thành, đối thoại thành phần lớn được các bên tự nguyện thi hành.
Vụ việc không phải trải qua thủ tục sơ thẩm, phúc thẩm, giám đốc thẩm.
Tiết kiệm chi phí, thời gian, công sức của các bên liên quan, hạn chế tranh chấp khiếu kiện kéo dài.
Về thời hạn hòa giải, đối thoại, một số đại biểu đề nghị quy định rõ.
Thời gian tổ chức phiên họp, ghi nhận kết quả hòa giải, đối thoại.
Không tính vào thời gian 20 ngày của thời hạn hòa giải, đối thoại nêu trên.
Để thống nhất trong thực hiện và bảo đảm tính khả thi.